Bệnh viện Nội tiết Trung ương Hà Nội vừa ứng dụng thành công phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp một lỗ.
Đây cũng là lần đầu tiên trên thế giới phương pháp này được ứng dụng thành công.
Chị Vương Thị Thu ở Hải Dương phát hiện bị u tuyến giáp từ 6 tháng trước, chỉ định phẫu thuật.
Băn khoăn lo lắng là tâm trạng chung của chị Thu cũng như nhiều bệnh nhân mắc bệnh lý tuyến giáp.
Bởi sợ tai biến có thể gặp phải sau phẫu thuật, nhất là yếu tố thẩm mỹ.
Được các bác sĩ tư vấn, chị đã lựa chọn điều trị bằng phương pháp nội soi một lỗ tuyến giáp.
Trước khi mổ thì em rất lo chị ạ, tại vì là ai cũng muốn là mình đẹp mà.
Mình không muốn để lại sẹo ở cổ nhưng mà vì bắt buộc bệnh tật.
Mình cũng bắt buộc phải mổ thôi, nếu mà mổ cổ thì mình phải mổ.
Mà nếu mà mổ được ở đây thì càng tốt, tại vì nó che được phần cổ của mình.
Cũng như chỉ.
Thu, khối u tuyến giáp đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của chị Thúy hơn một năm nay.
Mặc dù vẫn uống thuốc định kỳ nhưng lại không có dấu hiệu giảm.
Sau khi nghe tư vấn, chị quyết định phẫu thuật nội soi.
Tôi chưa hiểu lắm về cái này. Thế nhưng qua các khám thì các bác sĩ khám rất là kỹ lưỡng.
Và quyết định là sẽ mổ nội soi một lỗ cho mình.
Đây là phương pháp của bác sĩ muốn làm tốt cho mình thì tôi cũng thấy là như thế là rất tốt.
Với kỹ thuật nội soi tuyến giáp một lỗ, phẫu thuật viên chỉ cần rạch một đường dưới da khoảng 2 đến 3 cm tại hõm nách.
Tuy nhiên, do vị trí phẫu thuật tại tuyến giáp không giống như ổ bụng.
Nên các bác sĩ đã cải tiến dụng cụ một lỗ theo kỹ thuật của Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Sử dụng kết hợp cả dụng cụ nội soi một lỗ và nội soi thông thường.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương bắt đầu thực hiện kỹ thuật này từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Đến nay, bệnh viện đã thực hiện thành công cho 20 bệnh nhân.
Không có trường hợp nào bị tai biến, biến chứng xảy ra.
Ưu điểm của nó đó là cái sẹo hoàn toàn ở hố nách và chỉ có một sẹo duy nhất, kích thước khoảng 2 đến 3 cm nằm trong hõm nách.
Vì thế nên cái về mặt thẩm mỹ là đã đảm bảo một cách trọn vẹn nhất so với các cái kỹ thuật phẫu thuật nội soi cũng như mổ mở.
Đấy là cái đầu tiên.
Còn cái thứ hai nữa là từ cái hõm nách mà chúng tôi đi vào tuyến giáp là chúng tôi đi thẳng và cũng không cần phải tách rộng ra ở những xung quanh.
Chính vì thế nên cái việc phẫu tích bóc tách là tổn thương tối thiểu đối với bệnh nhân.
Việc áp dụng thành công phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp một lỗ, Việt Nam tiếp tục khẳng định những nỗ lực nhằm nâng cao chất lượng y tế, khẳng định vị thế ngành y tế của nước ta trên trường quốc tế.